Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình tối nay thứ Tư ngày mùng 1 tháng 2 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Lễ hội đua thuyền Tứ Linh đầu xuân được tổ chức hàng năm từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 7 Tết âm lịch.
Đây là lễ hội lớn nhất trong năm của người dân đảo Lý Sơn.
Đua thuyền Tứ Linh thể hiện văn hóa tín ngưỡng độc đáo của cư dân vùng biển đảo Quảng Ngãi.
Là dịp để những ngư dân trẻ trên đảo rèn luyện thi thố tài năng điều khiển ghe thuyền trên biển.
Qua hoạt động này, các dòng tộc trên đảo Lý Sơn cầu mong ngư dân thuận buồm xuôi gió.
Vượt qua khó khăn, vươn khơi bám biển, tham gia bảo vệ chủ quyền vùng biển truyền thống Hoàng Sa Trường Sa. Thuyền truyền thống của đình làng An Hải.
Từ lâu rồi thì để mà đua thuyền thì mà cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, nông ngư là được mùa. Trải qua hơn 300 năm đến nay, dịp Tết Nguyên đán và lễ khao lề thế lính Hoàng Sa.
Các tộc họ trên đảo Lý Sơn lại tổ.
Chức lễ hội đua thuyền Tứ Linh. Văn hóa truyền thống này sẽ tiếp tục gìn giữ và bảo tồn.
Để tưởng nhớ về cội nguồn tổ tiên, các bậc tiền nhân và đội hùng binh Hoàng Sa Trường Sa trên đất đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Cũng trong ngày mùng 4 Tết, Ủy ban nhân dân thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội đua thuyền trên sông Lô Xuân Đinh Dậu 2013.
Tham gia hội đua thuyền trên sông Lô Xuân Đinh Dậu 2017 có 13 đơn vị xã phường trên địa bàn thành phố.
Với hơn 300 vận động viên, mỗi đội đua phải trải qua một vòng đua trên sông Lô với độ dài 5 km.
Hội đua thuyền trên sông Lô là lễ hội sông nước độc đáo của nhân dân thành phố Tuyên Quang.
Được lưu truyền từ xa xưa, thể hiện sự mạnh mẽ, tinh thần thượng võ và khát khao chinh phục sông nước của người dân thành phố Tuyên Quang.
Tạo nên bản sắc văn hóa của vùng đất và con người xứ Tuyên.
Kết thúc hội đua thuyền trên sông Lô, ban tổ chức đã trao cúp và phần thưởng cho ba đội đạt giải nhất, nhì, ba.
Đội đua phường Hưng Thành đạt giải nhất, đội đua xã Lưỡng Vượng đạt giải nhì, đội đua phường Nông Tiến đạt giải ba, 10 đội còn lại đạt giải khuyến khích.
Thưa quý vị, đã thành thông lệ vào các ngày mùng 4 và mùng 5 Tết Nguyên đán.
Nhân dân các địa phương trên địa bàn hai huyện Gio Linh và Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị lại tổ chức khai hội cù truyền thống đầu xuân.
Đây là hoạt động văn hóa thể thao mang đậm nét đẹp tín ngưỡng của người dân Quảng Trị.
Hội đầu xuân cũng là dịp để dân làng rèn luyện sức khỏe, đồng thời là ngày hội cầu an, cầu phúc, cầu lộc, cầu tài, cầu mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Sau lễ cúng khai hội của các cao niên cầu mong trời đất ban mưa thuận gió hòa, thì hội Cù xã Vĩnh Nam, huyện Vĩnh Linh bắt đầu với không khí náo nhiệt.
Tiếng trống khai hội vừa dứt cũng là lúc trận đấu cù chính thức bắt đầu trong tiếng reo hò cổ vũ nồng nhiệt của đông đảo người đến xem.
Hội cù đầu xuân là dịp để người dân rèn luyện sức khỏe, đồng thời là ngày hội cầu an, cầu phúc, cầu lộc, cầu tài, cầu mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Hội cù được tổ chức trên một bãi đất rộng, hai phía cắm hai cột tre cao chừng 5 đến 7 mét, trên cột treo chiếc rổ tre có đường kính khoảng 40 cm và trên cùng là lá cờ Tổ quốc.
Hai đội chơi cùng nhau tranh quả cù làm bằng gốc cây chuối xứ nặng khoảng 3 đến 4 kg rồi ném vào rổ của đội mình trong sự cản phá quyết liệt của đối phương.
Hội Cù có tới ba quả cù, tượng trưng cho thiên địa nhân.
Tương ứng với 3 hiệp thi đấu, mỗi hiệp kéo dài 30 phút, đội chiến thắng sẽ là đội ném được quả cù vào rổ của đội đối phương.

Cùng với các trò chơi dân gian truyền thống của dân tộc như đánh đu, kéo co, đồ vật, nhảy bao bố.
Hội Cù xã Vĩnh Nam, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã có lịch sử hàng trăm năm và luôn được con dân trong làng trân trọng giữ gìn cho đến tận ngày nay.
Như một phong tục tập quán mang đậm dấu ấn bản sắc của một làng quê Việt Nam.
Với mục đích bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, một không gian chợ Tết xưa đã được tái hiện tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Di sản thiên nhiên thế giới tại tỉnh Quảng Bình để giúp du khách cảm nhận sâu sắc hơn phong vị ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Chợ Tết Xuân về mang thương nhớ là hoạt động của Trung tâm Du lịch Phong Nha Kẻ Bàng vào dịp đầu xuân năm mới.
Năm nay, chương trình diễn ra từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 7 Tết Đinh Dậu với sự tái hiện lại hình ảnh chợ quê xưa độc đáo.
Đầy đủ phong vị và màu sắc của chợ Tết xưa với những gian hàng xén bán sản vật quê hương, những hàng bánh chưng, hàng rượu gạo nấu tại chợ.
Những ông đồ viết thư pháp, bói kiều đầu xuân hay những gian nặn tò he cho trẻ.
chương trình diễn ra từ ngày mùng bốn đến ngày mùng bảy tết đinh dậu với sự tái hiện lại hình ảnh chợ quê xưa độc đáo

chương trình diễn ra từ ngày mùng bốn đến ngày mùng bảy tết đinh dậu với sự tái hiện lại hình ảnh chợ quê hương